Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Đông về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan điều tra xác định mặc dù Trần Thị Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2 nhưng đã cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô dung tích xi lanh 999 phân khối lưu thông biểu diễn trên đường với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, cho quay video, biên tập lại rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố làm rõ nguồn gốc xe mô tô 59A3 11588. Trần Xuân Đông thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô này là giả.
Nhưng vì thấy xe mô tô nhãn hiệu BMW có giá rẻ nên đã cố ý mua về sử dụng.